Tuổi vị thành niên, không việc làm, không có sự dưỡng dục và đều mê game. Với những cái dạng tội phạm mà có những cái hành vi nguy hiểm ấy thì cũng có thể có khá là nhiều vấn đề, nhưng mà cũng do cái gọi là năng lực, thứ nhất là không nhận diện được cái hậu quả hành vi của mình, tức là về năng lực trí tuệ ấy, không có nhận diện được cái năng lực gọi là hậu quả hành vi của mình một cách rõ ràng khi mà gặp tình huống. Thứ hai nữa là phản ứng ở đây là phản ứng toàn bằng cảm xúc thôi. Thì với những cái.
Số đối tượng vị thành niên phạm tội như vậy thì hiện nay thì theo cơ quan công an chúng tôi thì là cũng có rất nhiều những cái giải pháp, ngoài những cái giải pháp nghiệp vụ của cơ quan công an thì cũng cần vào cuộc của tất cả các cấp các ngành, đặc biệt là đối với cả là phía nhà trường cũng như là gia đình phải có sự phối hợp, trước hết là tập trung vào công tác tuyên truyền, tăng cường cái việc quản lý cũng như là giám sát ngoài cái giờ học của nhà trường và ngoài cái giờ sinh hoạt ngoại khóa, cũng như là tổ chức các hoạt động hữu ích để cho cái.
Lứa tuổi trẻ vị thành niên này người ta cảm nhận cũng như là tăng cường cái kỹ năng sống để người ta phòng ngừa được những cái hành vi sai phạm đối với cả bản thân mình cũng như là trong xã hội.
Để phòng ngừa tình trạng tội phạm trẻ hóa thực hiện hành vi cướp tài sản, trước hết cần đẩy mạnh giáo dục từ phía gia đình.
Bởi lẽ gia đình có ảnh hưởng rất lớn trong việc hình thành nhân cách mỗi cá nhân.
Mỗi đứa trẻ bắt đầu bắt chước hành vi.
Ứng xử đều từ mỗi thành viên trong gia đình.
Một môi trường tốt, thân thiện được hình thành trong gia đình sẽ giúp hạn chế được việc hình thành những hành vi xấu và nhận thức xấu.